Vừa qua. Từ giữa tháng 10 đến nay, khu vực miền Trung và Tây Nguyên đã có 4 đợt mưa lũ lớn trên diện rộng, trong đó đặc biệt là hai đợt mưa lũ vào giữa tháng 10 và đầu tháng 11.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hai đợt mưa lũ đã làm cho 65 người chết và mất tích, gần 200.000 ngôi nhà bị ngập nước, hơn 22.000 hecta lúa bị ngập, hư hại, tổng thiệt hại về vật chất ước tính hơn 7.000 tỷ đồng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao và biểu dương các bộ, ngành, địa phương và người dân đã tích cực phòng chống thiên tai, giảm thiểu thiệt hại.
Tuy vậy, qua hai đợt mưa lũ lớn vừa qua, công tác ứng phó cũng bộc lộ nhiều hạn chế, yếu kém.

Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương tiếp tục tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, nhất là kiểm soát vệ sinh môi trường, phòng, chống dịch bệnh trên người.
Vật nuôi, huy động các nguồn lực khôi phục công trình thiết yếu, hỗ trợ nhân dân khôi phục sản xuất, sớm ổn định đời sống.
Trước tình hình thiên tai, đặc biệt là bão lũ luôn có những diễn biến phức tạp, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu công tác dự báo cần phải chính xác để các bộ, ngành, địa phương chủ động phòng chống thiên tai hiệu quả, giảm thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Trong những ngày này tại Bình Định, mưa lớn kết hợp với nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã gây những hậu quả nghiêm trọng.
Tính đến 13 giờ ngày hôm nay ngày 2 tháng 12, Bình Định đã có 4 người chết, 3 người bị thương, hàng ngàn nhà dân cùng diện tích trồng lúa, hoa màu, cây cối, gia cầm chìm trong nước lũ. Nhiều vùng bị chia cắt cô lập, giao thông đi lại khó khăn.
Theo thống kê, toàn tỉnh Bình Định có 5.914 ngôi nhà, 1.850 giếng nước bị ngập, 8.146 trên 10.125 hecta lúa đông xuân chìm trong nước lũ.
lúa giống phục vụ
Lúa giống phục vụ gieo xạ 1.670 ha có khả năng bị hư hỏng, 730 ha hoa màu bị thiệt hại, 220 ha ruộng bị sa bồi, 4 ha tôm bị thiệt hại.
Về giao thông, có hơn 7 km, 9.382 mét khối kênh mương bị sạt lở, bồi lấp, 128 đập tạm, đập bồi bị nước cuốn trôi, 150 m đập thủy lợi, 1,4 km bờ suối và 12 cống tiêu thoát lũ bị sạt lở.
Đường giao thông liên xã, huyện bị sạt lở 2.260 m ba.
Đường DT 629 tại An Hòa bị ngập, chia cắt đường Bồng Sơn An Lão, mất điện trên địa bàn An Lão.
Hiện lượng mưa đã giảm nhưng tình hình mưa lũ tại Bình Định vẫn rất phức tạp.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định đã tham gia họp trực tuyến với Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo và trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ, chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban Nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ, bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.

Chức lễ kỷ niệm 60 năm cuộc nổi dậy phá khám Tân Hiệp ngày 2 tháng 12 năm 1956, ngày 2 tháng 12 năm 2016, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết cùng hơn 600 đại biểu đã đến dự buổi lễ.
Cách đây đúng 60 năm theo kế hoạch đã định, vào ngày 2 tháng 12 năm 1956, các tù chính trị đồng loạt xung lên đánh chiếm các mục tiêu quan trọng của nhà Lao.
Dẫn đầu là gần 100 chiến sĩ tù cách mạng tiến đến kho súng trước cổng nhà lao chiếm giữ.
Sau đó số tù binh chính trị khác chạy ra ngoài cổng xô đổ.
Cổng sắt tỏa về các hướng tìm cơ sở cách mạng. Trong cuộc vượt ngục này, 22 chiến sĩ cách mạng đã.
Hy sinh, giải thoát hơn 460 tù chính trị. Các tù chính trị đã trở về cùng đồng đội và nhân dân.
Tiếp tục hoạt động cách mạng đến ngày đất nước hoàn toàn được giải phóng.
Nhà lao Tân Hiệp là một trại giam lớn trong hệ thống hàng trăm nhà tù do Mỹ ngụy quyền Sài Gòn.
Lập nên ở miền Nam. Nơi đây, trong suốt 21 năm chiến tranh từ năm 1954 đến năm 1975.
Đế quốc Mỹ và bè lũ tay sai đã giam giữ hàng ngàn lượt chiến sĩ cách mạng và những nhà yêu nước của Việt Nam.
Cũng tại lễ kỷ niệm, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ khánh thành dự án trùng tu tôn tạo di tích.
Nhà lao Tân Hiệp sau gần 3 năm thực hiện, với tổng kinh phí đầu tư là hơn 24 tỷ đồng.
Nhà lao Tân Hiệp được xây dựng mới các hạng mục như miếu thờ liệt sĩ.
Đài tưởng niệm cuộc nổi dậy khám phá thất nghiệp ngày 2 tháng 12 năm 1956.
Nhà trưng bày hai tầng dùng làm nơi trưng bày hình ảnh của các cựu tù chính trị.
Nhà họp mặt truyền thống của các cựu tù chính trị.
Nhân dịp này, tỉnh Đồng Nai cũng tổ chức triển lãm chuyên đề Nhà lao Tân Hiệp, ký ức một thời.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là lại có thêm một vụ cháy lớn vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào khoảng 10 giờ 5 phút sáng nay, một đám cháy đã bùng phát tại khu công nghiệp Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Đám cháy đã thiêu rụi gần 1.000 m2 nhà xưởng và nhiều hàng hóa, nhưng rất may là không có thiệt hại về người.
Theo nhiều công nhân làm việc tại khu công nghiệp Ngọc Hồi cho biết, vào khoảng 10 giờ 5 phút sáng nay.
Trong khi đang làm việc, họ phát hiện đám cháy xuất phát từ xưởng gỗ ép công nghiệp nằm trong khu công nghiệp nên đã tập trung chữa cháy.
Tuy nhiên, do gió mạnh cùng với hóa chất dễ bắt lửa nên đã không thể chữa cháy tại chỗ.
Nguyên nhân nó bắt đầu từ hàn ống khói và cái hàn ống khói, cái xỉ hàn nó rơi xuống dưới.
Dưới cái ống khói đấy thì nó sẽ dưới cái ống khói đấy là cái kho dưới rất nhiều mùn cưa và cái hóa chất.
Các hóa chất của bên làm gỗ.
Khi cái xỉ hàn rơi xuống thì bắt đầu nó sẽ bắt nguồn từ cái đám cháy là ở trong cái phòng sơn của xưởng gỗ.
Và trong đấy thì bắt đầu nó sẽ đám cháy nó bùng lên. Thì trong đấy hóa chất để sơn ấy.
Thì nó bắt điện rất là nhanh, nó cũng không, cái thành phần nó cũng cháy không kém về xăng dầu của mình cả.
Nên là khi chúng tôi phát hiện đám cháy thì đã tập trung tất cả anh em ở trong cái khu vực này.
Có sang nhưng mà không thể nhìn thấy đám cháy thì nó hóa chất bắt đầu hóa chất trong các thùng nó nổ.
Và chúng tôi không thể can thiệp được và tất cả mọi người hô nhau là chuyển hết đồ ra.
Sau đấy thì mình thấy lực lượng cứu hỏa đến rất là đông.
Có rất nhiều xe và các đơn vị đến thì đến bây giờ, đến thời điểm này.
Khoảng 2 tiếng đồng hồ, sau 2 tiếng đồng hồ thì đám cháy về cơ bản cũng được khống chế rồi.
Báo cáo nhanh của phòng 7, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn thành phố Hà Nội.
Cũng cho biết vụ cháy xuất phát từ công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Hưng.
Công ty này đã thuê lại mặt bằng khoảng 2.000 m hai của công ty cổ phần Đồng Tháp.
Diện tích cháy được xác định khoảng 800 m hai, bao gồm kho gỗ gia công và khu vực dây cắp điện.
Sau đám cháy, toàn bộ hàng hóa trong khu vực này đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Đến khoảng 11 h 45 phút cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy của Hà Nội và Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Đã khống chế và dập tắt được lửa, đồng thời ngăn không để cháy lan sang khu vực lân cận.
Rất may sau đám cháy không có thiệt hại về người.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân của vụ cháy xuất phát từ việc hàn cột khói của công ty Phú Hưng.
Do bất cẩn và môi trường làm việc có nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên đã xảy ra hỏa hoạn.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng nhanh chóng tiến hành.
Thưa quý vị và các bạn, xuất khẩu gạo của Việt Nam năm nay không những không đạt mục tiêu đề ra 5,7 triệu tấn mà còn ở mức thấp nhất.
Trong vòng 7 năm qua. Trong năm, sản phẩm lúa gạo làm ra nhiều nhưng không xuất khẩu được đã tác động trực tiếp đến hàng triệu người nông dân.
Hàng ngày vẫn phơi lưng ngoài đồng để tăng vụ, tăng sản lượng lúa, nhưng kết quả lại không như mong đợi.
Là một nước có thâm niên xuất khẩu gạo trong suốt gần 30 năm qua.
Bà con nông dân Việt Nam được đánh giá là những người trồng lúa giỏi nhất thế giới.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Gạo vẫn hụt hơi trong đường đua về đích cuối năm so với các mặt hàng nông sản.
Cụ thể, khối lượng gạo xuất khẩu riêng tháng 11 giá trị đạt 156 triệu USD.
Đưa xuất khẩu gạo 11 tháng ước đạt 2 tỷ USD, giảm 25% về khối lượng.
Và trên 20% về giá trị so với cùng kỳ năm 2015.
Giá lúa thua năm rồi và thu hoạch thì coi như mỗi một công bị lúa ngã, thành thử ra nó được cỡ 900 kg cho 1.300 mét vuông một công đó. Giá bán được là 4.300 cho một ký lúa tươi. Đáng ngại hơn, xét về thị trường xuất khẩu, gạo Việt Nam đã xuất khẩu sang hơn 135 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới, nhưng trong đó thị trường châu Á chiếm gần 77.
Đây là thị trường chủ yếu tiêu thụ gạo cấp thấp, giá rẻ.
Ngược lại, gạo Campuchia xuất khẩu gần 70 nước trên thế giới.
Nhưng là gạo chất lượng bán vào những thị trường khó tính thuộc khối EU và Mỹ. Rõ ràng cái hướng đi này là đúng thôi. Khách hàng họ càng ngày yêu cầu mình càng nhiều và khi mà mua hàng thì họ yêu cầu cả tới vùng nguyên liệu. Và nếu không làm thì quả là không thể nào bán hàng được đâu.
Tiếp các thị trường đích để tìm kiếm các hợp đồng mới và đặc biệt trong đó có những cái thị trường truyền thống của gạo Việt Nam, đó là Philippines và.
Nhiều ý kiến cho rằng để xây dựng hình ảnh gạo Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Qua đó nâng cao giá trị hạt gạo, cải thiện đời sống cho người trồng lúa.
Thì cái gốc để xây dựng sản phẩm sạch, thương hiệu gạo vẫn phải đi từ ruộng, từ người nông dân.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp trăn trở bởi để người nông dân làm quen với cách thức làm việc mới.
Cần có thời gian, cần phải thay đổi tập quán, thói quen sản xuất tự phát.
Đến lúc mà mình là quảng bá và.
Mình đưa cái dòng sản phẩm của mình ra mà được thị trường trong nước và thế giới chấp nhận đó.
Thì là mình thổi cái hồn của doanh nghiệp vào đó, cái văn hóa doanh nghiệp.
Thì lúc đó mình mới mong mỏi để mình có được cái thương hiệu.
Và mình bắt đầu cái giai đoạn 2 là giai đoạn xây dựng thương hiệu gạo Việt.
Theo Bộ Nông nghiệp, nếu giữ tốc độ như hiện nay.
Thì ước tính khối lượng xuất khẩu cả năm hai nghìn mười chín.
Sẽ dưới 5 triệu tấn, thấp kỷ lục kể từ năm 2009 đến nay.
Để xuất khẩu gạo Việt Nam tiếp tục giữ được các thị trường truyền thống.
Cũng như mở rộng thị trường mới.
Thời điểm này rất cần các chính sách đồng bộ.
Sự liên kết giữa người làm khoa học, người nông dân và hệ thống chế biến, tiêu thụ.
Đặc biệt là người sản xuất phải có ý thức về thương hiệu.
Bên cạnh đó cũng cần có một chương trình đầu tư bài bản.
Bền bỉ, lâu dài, tuân thủ các yêu cầu.
Về chất lượng gạo xuất khẩu theo tiêu chuẩn quốc tế.
Tiếp tục với phần tin.
Với chủ đề cơ hội cho các nhà đầu tư trong tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Hôm nay, Diễn đàn Kinh tế 2017 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Diễn đàn nhằm đưa ra cái nhìn rõ nét nhất về quá trình tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Giai đoạn 2016-2020 và những cơ hội tạo ra cho các nhà đầu tư.
Tại diễn đàn, các chuyên gia và các khách mời tham dự đã tập trung trao đổi hai nội dung chính.
Về thực trạng tái cơ cấu nền kinh tế hiện tại, mục tiêu tái cơ cấu trong 5 năm tới.
Và cách thức đẩy nhanh quá trình tái cơ cấu các doanh nghiệp nhà nước.
Là một trong ba trụ cột của quá trình tái cơ cấu nền kinh tế đến năm 2020.
Đến nay, quá trình tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước đã được thực hiện với nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, so với yêu cầu đặt ra, việc tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước vẫn chậm.
Thiếu thực chất, chưa đạt được các chuyển biến cơ bản theo hướng nâng cao năng lực cạnh tranh và hội nhập quốc tế.
Chính vì vậy mà các chuyên gia cho rằng trong giai đoạn 2016-2020, nhà nước cần đẩy nhanh cổ phần hóa.
Đặc biệt là thoái vốn nhà nước mạnh khỏi các doanh nghiệp nhà nước.
Tạo ra sự bình đẳng trong môi trường kinh doanh giữa các doanh nghiệp nhà nước với các thành phần kinh tế khác.
Đặc biệt là khu vực kinh tế tư nhân.
Trước những tin đồn trên các mạng xã hội về việc Ngân hàng Nhà nước sắp đổi tiền.
Và xúi giục người dân rút tiền để mua vàng và ngoại tệ.
Ngân hàng Nhà nước đã chính thức lên tiếng khẳng định hoàn toàn không có thông tin này.
Theo đó, việc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sắp đổi tiền là hoàn toàn không có cơ sở.
Về điều này, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định đó là thông tin bịa đặt và có dụng ý xấu.
Ngân hàng Nhà nước cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác và đấu tranh trước những thông tin sai lệch, bịa đặt trên.
Để tránh thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.
Cơ quan này cũng khẳng định.
Việc thay đổi mệnh giá tiền của một số nhà nước trên thế giới vừa qua không ảnh hưởng.
Và không liên quan đến sự ổn định của đồng tiền Việt Nam.
Liên quan đến vấn đề đổi giấy phép lái xe cơ giới, Điều 57 Thông tư 58 quy định.
Giấy phép lái xe bằng giấy bìa phải được chuyển đổi sang loại mới bằng vật liệu nhựa.
Đang gặp nhiều dư luận trái chiều từ phía người dân và Bộ Tư pháp.
Vậy vấn đề trên được Bộ Giao thông Vận tải xử lý như thế nào?
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc phỏng vấn giữa phóng viên truyền hình nhân dân.
Với ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 58.
Theo đó thì giấy phép lái xe bằng bìa giấy không chuyển sang vật liệu PET sẽ không còn giá trị sử dụng.
Và người dân thì phải sát hạch lại lý thuyết nếu như muốn cấp lại giấy phép lái xe.
Vậy thì điều này không phù hợp với pháp luật hiện hành.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ xử lý vấn đề này như thế nào? Thời gian vừa qua thì Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành cái thông tư.
Cấp đổi giấy phép lái xe từ cái bằng nhựa sang bằng giấy sang cái bằng PET thì với cái thông tư này ấy, thì đưa ra một cái lộ trình cũng khá là rõ ràng, tức là đối với các cái giấy phép lái xe thì đến kỳ hạn đổi thì sẽ chuyển sang cái hình thức là giấy phép lái xe bằng vật liệu PET. Tuy nhiên thì tại cái thời điểm ban hành thông tư thì chúng ta cũng thấy rằng tức là cái quản lý cái giấy phép lái xe này rất là khó khăn.
Và có rất nhiều cái bằng, có giấy phép lái xe giả.
Nó ảnh hưởng đến cái gọi là cái hoạt động của toàn xã hội.
Cho nên là có đưa ra một số cái chế tài.
Ví dụ như là nếu sau 6 tháng mà không tiến hành đến thời điểm đó.
Và sau 6 tháng mà không tiến hành đỗ sẽ phải thi lại lý thuyết.
Thì sau khi mà có ý kiến của người dân.
Cũng như là ý kiến của bộ ngành liên quan.
Thì Bộ Giao thông thấy rằng đây cũng là một cái vấn đề cần phải xem xét lại.
Thì hiện nay thì Bộ đang thay đổi toàn diện cái thông tư 58 này.
Và hiện nay thì là các cái cơ quan chức năng là Tổng cục Đường bộ.
Cũng như là vụ pháp chế của Bộ cũng đã lấy ý kiến.
Để thay đổi cái thông tư này về cơ bản là hoàn thiện.
Theo cái hướng là sẽ là không đưa ra các cái chế tài.
Mà chủ yếu là vẫn là thực hiện cái việc là vận động người dân.
Tuy nhiên cái lộ trình thì chúng tôi vẫn cố gắng là giữ từ nay.
Đến năm 20 có thể là chuyển đổi được cái giấy phép lái xe.
Bằng sang cái vật liệu PET để quản lý một cách tốt hơn.
Vậy thì đối với khoản tài chính mà ngành đã thu của người dân.
Trong thời gian vừa qua thì sẽ được xử lý như thế nào thưa ông?
Có thể nói tức là trong cái quy định của Bộ Tài chính.
Thì trong cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe thì lệ phí là khoảng 135.000 đồng.
Thì để mà triển khai cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe mới.
Thì Bộ Giao thông Vận tải thì Tổng cục Đường bộ.
Cũng đã có cái kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải về cái khoản kinh phí này.
Tuy nhiên thì có thể nói rằng là cái việc mà cấp đổi giấy phép lái xe.
Thì theo quy định thì chúng ta phải thu một cái khoản lệ phí nhất định.
Thì chính cái tiền đó là để là mua cái vật liệu là chính.
Chứ còn toàn bộ các cái chi phí khác thì là nằm trong cái hoạt động của công chức rồi.
Thì khi mà đổi cái này thì chúng tôi cũng đang tính đến.
Một cái giải pháp tức là sẽ miễn phí cho người dân.
Tuy nhiên khi mà thống kê lên thì số tiền nó khá lớn.
Cho nên là trong cái quá trình mà thực hiện thì hiện nay thì cũng đang.
Rất mong là phía người dân là cái người mà phải chịu.
Để mà thực hiện cái việc mà đổi giấy phép lái này.
Thì cũng thông cảm với cơ quan nhà nước.
Để chúng ta làm nào tức là cũng góp phần vào cái việc là.
Quản lý tốt cái giấy phép lái xe này, chống làm giả.
Nhưng đồng thời cũng tạo điều kiện để người dân có thể.
Tức là có một cái giấy phép lái xe nó tốt hơn, nó bền hơn.
Và chúng ta sử dụng nhiều năm hơn.
Đặc biệt là cái giấy phép lái xe đối với xe máy ô tô.
Thì chúng ta chỉ cấp một lần.
Cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Như chúng tôi đã đưa tin.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương vừa họp kỳ họp thứ 8.
công bố kết quả xem phép lái xe đổi với xe máy ô tô
Và xử lý đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên và tổ chức Đảng.
Liên quan đến những sai phạm của ông Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Theo dòng sự kiện trong chương trình thời sự hôm nay.
Chúng tôi xin tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn.
Những ý kiến đánh giá của các đồng chí cán bộ, đảng viên.
Và các tầng lớp nhân dân chung quanh sự việc này.
Ngay từ khi quyết định của kỳ họp thứ 8 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về việc xử lý và đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên.
Tổ chức đảng có sai phạm liên quan đến vụ việc của ông Trịnh Xuân Thanh.
Được công bố rộng rãi trên báo chí và các phương tiện truyền thông.
Đông đảo các cán bộ, đảng viên và người dân đã vô cùng quan tâm theo dõi về vấn đề này.
Có thể nói đây là lần đầu tiên một sự việc như vậy gây rúng động trong dư luận.
Bởi sự minh bạch thông tin trong việc xử lý cán bộ.
Đáng chú ý là những cán bộ bị xử lý kỷ luật không chỉ là những người đã thôi giữ.
Các chức vụ quan trọng mà còn có cả những cán bộ đương chức, đương quyền.
Đối với cái vụ việc này là một vụ việc rất nhạy cảm, nhưng mà Đảng ta đã công khai.
Ngay từ đầu tiên đã không công khai, đã công khai trên các phương tiện là thông tin đại chúng.
Mà không sợ là các cái thế lực thù địch là dựa vào đó để xuyên tạc sự thật.
Thì đấy là cái mà tôi thấy rằng là qua cái vụ việc Trịnh Xuân Thanh thì đã thấy là Đảng ta.
Rất kiên quyết là trong cái việc phòng chống.
Không chỉ những đồng chí cán bộ, đảng viên lâu năm quan tâm mà quyết định mạnh mẽ.
Quyết liệt của Đảng đã được đông đảo các bạn trẻ quan tâm theo dõi.
Điều này càng thể hiện rõ vai trò, lòng tin của thế hệ trẻ vào Đảng.
Sau khi mà có cái thông báo về việc xử lý các đồng chí có liên quan đến vụ án này.
Thì có thể thấy được rằng là các cơ quan chức năng cũng như là Trung ương Đảng đã rất là quyết liệt.
Rất là minh bạch trong việc xử lý, mặc dù là các đồng chí còn đương chức hay là các đồng chí.
Đã nghỉ hưu không giữ chức vụ nữa.
Tuy nhiên nếu như mà có trách nhiệm, có sai phạm, các đồng chí vẫn phải chịu trách nhiệm.
Có thể để nói đây là một sự đổi mới, một sự minh bạch rất là lớn trong cái việc mà.
Truy xét những trách nhiệm của cá nhân cũng như là tổ chức trong các cái vụ việc của đất nước hiện nay.
Đồng chí Thực và đồng chí Trần, hai người đảng viên lão thành có gần 50 năm tuổi đảng hôm nay.
Cũng đọc, cũng quan tâm đến quyết định vừa công bố của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã chứng kiến nhiều đổi thay trong công tác cán bộ trong nhiều năm qua.
Hôm nay, hai đồng chí càng được củng cố niềm tin hơn nữa vào những hành động quyết liệt.
Của người đứng đầu của Đảng ta trong việc xử lý mạnh tay, triệt để các hành vi sai trái, tham nhũng.
Điều đó càng chứng tỏ quyết tâm của Đảng, Nhà nước trong việc đẩy lùi suy thoái.
Chống tham nhũng, không có vùng cấm trong xử lý, cho dù người sai phạm là người đương chức, đương quyền.
Cái mong muốn của nhân dân là minh bạch, rõ ràng và không loại trừ một ai.
Bất kể đến ai mà làm không tốt trong cái công tác xây dựng Đảng giai đoạn 2 này.
Thì mọi người đó phải hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Do đó nếu mà được minh bạch và nhất là qua cái vụ việc này.
Là chúng ta còn phải tiếp tục làm tốt hơn nữa và đây cũng là mong muốn của nhân dân.
Vừa đưa ra cái quyền này cũng tăng thêm niềm tin cho nhân dân một phần rồi.
Trừ một phần thôi, bởi vì chưa đủ sức để mà làm cho nhân dân ta tin tưởng tuyệt đối.
Vào cái công tác chống tham nhũng, chống những tư tưởng thoái hóa trong Đảng nữa. Từ.

Xử lý các cán bộ ở trên thật tốt thì nhân dân người ta tin tưởng.
Còn nhớ cách đây chưa lâu, trước những sai phạm của ông Trịnh Xuân Thanh.
Dư luận đã bức xúc không chỉ với ông Trịnh Xuân Thanh mà còn bởi những người đã tiếp tay cho ông ta.
Nhiều người dân đã đặt câu hỏi, ai dung túng cho ông Trịnh Xuân Thanh?
Và phải truy cứu trách nhiệm của những người bổ nhiệm ông Trịnh Xuân Thanh.
Và hôm nay, những thắc mắc đó đã được gỡ bỏ.
Bảy cái tên của những người liên quan trực tiếp đến vụ án Trịnh Xuân Thanh đã được nêu lên.
Cùng với đó là các hình thức kỷ luật.
Không chỉ tại Hà Nội mà tại nhiều địa phương khác trong cả nước.
Người dân cũng quan tâm và đồng tình với quyết định của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ.

Đầu tiên vấn đề là vấn đề cán bộ mà.
Thì như vậy đó là mình phải làm như vậy thì nó mới trong sạch được.
Hiện nay nó trong sạch được bao nhiêu?
Thì mình có tự phấn đấu của những người cán bộ đó.
Còn Đảng ta như vậy đó là rất kiên quyết và làm một cách thẳng thắn.
Không tức là nể nang, không dĩ hòa vi quý như trước.
Để muốn giải quyết được cái sự tồn tại của Tổ quốc này, đất nước này.
Đất nước này của đất nước.
Thì bao giờ cũng còn, nhưng mà cái đảng này còn có.
Giữ vai trò lãnh đạo hay không đó là do cái giải quyết công.
Qua các phương tiện thông tin truyền thông.
Thì tôi cũng đã biết được là Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã ra quyết định kỷ luật.
Đối với 7 cá nhân và một tập thể liên quan đến việc ông Trịnh Xuân Thanh.
Việc bổ nhiệm ông Trịnh Xuân Thanh về làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Thì tôi cảm thấy hoàn toàn ủng hộ đối với việc thi hành quyết định này của Đảng.
Hành động quyết liệt trong việc xử lý kỷ luật những cán bộ, đảng viên sai phạm.
Dung túng cho những hành động tham nhũng, buông lỏng lãnh đạo.
Thực hiện chưa nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng.
Những hành vi suy thoái của các cá nhân, tổ chức trong nội bộ.
Đã được công bố một cách công khai, minh bạch.
Đây là yếu tố quan trọng để làm trong sạch Đảng.
Và quan trọng hơn là củng cố niềm tin trong nhân dân vào Đảng. Chuyển sang phần tin thế giới.
Hôm qua ngày 1 tháng 12 theo giờ Cuba.
Di cốt của Chủ tịch Cuba Fidel Castro tiếp tục hành trình dọc miền đông Cuba.
Trong sự đón chào và đưa tiễn của hàng chục ngàn người dân Cuba.
Di cốt của Chủ tịch Fidel Castro được đặt trong quan tài gỗ phủ quốc kỳ Cuba.
Lồng trong khung kính với rất nhiều hoa trắng.
Mỗi địa phương đoàn xe chở di cốt Chủ tịch Fidel đi qua.
Người dân Cuba xếp hàng dài dọc đường đi, vẫy cờ, hát quốc ca đón chào và đưa tiễn.
Đêm 30 tháng 11, di cốt của Chủ tịch Fidel được đặt bên cạnh nơi an táng.
Của nhà cách mạng Che Guevara ở thành phố Santa Clara.
Đêm 1 tháng 12, đoàn xe chở di cốt Chủ tịch Fidel ở lại thành phố Camagüey.
Cách thủ đô Havana 524 km.
Ngày 3 tháng 12, di cốt Chủ tịch Fidel sẽ đến thành phố Santiago de Cuba.
Nơi Chủ tịch Fidel bắt đầu cuộc cách mạng chống nhà độc tài Fulgencio Batista năm 19.
Và sẽ được an táng tại đây vào ngày 4 tháng 12.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đã tới Cuba.
Để dự lễ tưởng niệm và phát biểu ca ngợi cố chủ tịch Cuba.
Trong khi đó, tại Thái Lan, sau khi Thái tử Maha Vajiralongkorn.
Chính thức chấp thuận lời mời của Quốc hội và trở thành quốc vương Rama X của vương triều Chakri.
Người dân Thái Lan đang háo hức chuẩn bị cho thời khắc nhậm chức lịch sử của nhà vua mới.
Nhiều đại diện trường học từ các tỉnh của Thái Lan đã đến thủ đô Bangkok.
Để mua những bức chân dung hoàng thái tử và cờ có biểu tượng hoàng gia.
Họ đang chuẩn bị để chào mừng nhà vua mới.
Theo truyền thống ở Thái Lan, các hộ gia đình, cơ sở tư nhân và các cơ quan chính phủ đều treo ảnh của nhà vua.
Tôi đến đây mua bức chân dung Hoàng Thái Tử để treo trong nhà.
Tôi muốn thể hiện sự chào đón nhà vua mới.
Truyền thông Thái Lan cũng đưa tin các cơ quan, trường học và người dân trên khắp Thái Lan.
Đang mong chờ một thông báo chính thức từ phía chính phủ để trang trí chào mừng nhà vua mới.
Thái Lan đã không có vua suốt từ ngày 13 tháng 10 đến nay.
Thái tử Vajiralongkorn đã quyết định hoãn.
Việc lên ngôi nhằm để tang cha. Công việc triều chính trong thời gian này.
Do cựu Chủ tịch Hội đồng Cố vấn Hoàng gia buông rèm nhiếp chính.
Truyền thông Triều Tiên hôm nay vừa đưa tin, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã thị sát và chỉ đạo một cuộc tập trận pháo binh, mô phỏng tấn công các mục tiêu quân sự ở Hàn Quốc.
Các nguồn tin cho hay cuộc tập trận diễn ra chỉ vài giờ sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua nghị quyết trừng phạt cứng rắn nhất từ trước tới nay nhằm vào Triều Tiên.
Theo truyền thông Triều Tiên, cuộc tập trận diễn ra ngày 1 tháng 12.
Là một phần của chương trình huấn luyện mùa đông của quân đội Triều Tiên.
Thường diễn ra từ đầu tháng 12 hàng năm và kéo dài đến tháng 4 năm sau.
Cuộc tập trận trên nhằm vào năm đảo ở biên giới.
Trước đó hôm 30 tháng 11, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Cứng rắn nhằm vào Triều Tiên sau vụ thử hạt nhân thứ năm hồi tháng 9 của Bình Nhưỡng.
Ngay lập tức, Triều Tiên kịch liệt lên án và bác bỏ nghị quyết này.
Cùng ngày, Hàn Quốc và Nhật Bản cũng thông báo đã chính thức áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương nhằm vào Bình Nhưỡng.
Có liên quan đến chính trường Hàn Quốc.
Sáng nay, ba đảng đối lập của Hàn Quốc vừa nhất trí trình đề xuất luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Qua đó đẩy nhanh việc đưa đề nghị này ra bỏ phiếu tại Quốc hội ngay trong tuần sau.
Theo người phát ngôn của Đảng Dân Chủ đối lập, đề xuất luận tội Tổng thống Park Geun-hye sẽ được đệ trình trong ngày hôm nay.
Để có thể được đưa ra bỏ phiếu tại Quốc hội vào ngày 9 tháng 12 tới.
Để được thông qua, đề nghị này cần phải có sự ủng hộ của ít nhất 200 trên tổng số 300 nghị sĩ Quốc hội Hàn Quốc.
Cùng ngày, trong cuộc họp của nhóm nghị sĩ thuộc đảng cầm quyền Saenuri phản đối bà Park.
Các nghị sĩ đã yêu cầu nhà lãnh đạo này phải công bố thời điểm từ chức trước ngày 7 tháng 12.
Nếu không, bà sẽ phải đối mặt với việc Quốc hội bỏ phiếu luận tội do bê bối chính trị liên quan đến người bạn thân lâu năm của bà là Choi Soon-sil.
Trước đó, Tổng thống Park Geun-hye tuyên bố sẵn sàng từ bỏ quyền lực theo trình tự thời gian và thủ tục mà Quốc hội đưa ra.
Nhằm giảm khả năng nảy sinh khoảng trống trong việc điều hành các công việc nhà nước.
Tại nước Mỹ, tiếp tục quá trình hoàn thiện nội các mới, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố.
Sẽ bổ nhiệm tướng về hưu James Mattis làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ.
Thông báo chính thức về việc bổ nhiệm tướng về hưu James Mattis làm Bộ trưởng Quốc phòng đã được đưa ra vào ngày 5 tháng 12 tới.
Tướng thủy quân lục chiến James Mattis, 66 tuổi, từng đảm nhiệm cương vị tư lệnh Bộ Chỉ huy Trung tâm.
Trong 44 năm quân ngũ, ông Mattis đã chỉ huy nhiều chiến dịch lớn tại Afghanistan và Iraq trước khi nghỉ hưu năm 2000.
Ông cũng là một trong những người chỉ trích mạnh nhất thỏa thuận hạt nhân Iran.
Tuy nhiên, việc ông Trump quyết định lựa chọn ông Mattis vào vị trí người đứng đầu Lầu Năm Góc sẽ đối mặt với rào cản pháp lý.
Luật pháp Mỹ quy định một sĩ quan quân đội nghỉ hưu phải cởi bỏ bộ quân phục ít nhất 7 năm trước khi đảm nhiệm vị trí ở Bộ Quốc phòng.
Như vậy, tướng Mattis sẽ phải được Quốc hội Mỹ cho miễn áp dụng quy định trên.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa cảnh báo đến năm 2030, số ca nhiễm HIV mới ở trẻ vị thành niên có nguy cơ tăng tới gần 60.
Nếu như thế giới không đạt được tiến triển trong việc tuyên truyền cho trẻ vị thành niên về sự nguy hiểm của căn bệnh thế kỷ này.
Theo báo cáo của UNICEF, thế giới đã đạt được những tiến bộ rất to lớn trong nỗ lực toàn cầu nhằm chấm dứt đại dịch AIDS.
Song cuộc chiến này còn lâu mới kết thúc, đặc biệt là đối với trẻ em và trẻ vị thành niên.
Cứ 2 phút trôi qua lại có thêm một trẻ vị thành niên, chủ yếu là bé gái bị nhiễm HIV.
Do đó, nếu muốn chấm dứt đại dịch AIDS, thế giới cần phải ngay lập tức giải quyết vấn đề cấp bách này.
Đồng thời tăng gấp đôi nỗ lực để có thể tiếp cận với mọi trẻ em và trẻ vị thành niên.
Vẫn là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở trẻ vị thành niên và trong năm 2015 đã cướp đi mạng sống của 41.000 em ở độ tuổi từ 10 đến 19.
UNICEF cho biết kể từ năm 2014 đến nay.
Ngân sách cho chiến dịch phòng chống AIDS liên tục sụt giảm.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.